Sau khi nghe các tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính, bên lề hành lang Quốc hội trao đổi.
Về những vấn đề thực tế liên quan đến việc tạm giữ phương tiện vi phạm, tăng mức xử phạt.
Nhiều đại biểu đồng tình quan điểm của ban soạn thảo, song cũng đề nghị cân nhắc thêm tính khả thi.
Đúng là có một bộ phận người dân, cái phương tiện của chúng ta thì cũng rất là gọi là cũ kỹ rồi.
Họ sẵn sàng bỏ lại cái đó thì đúng cũng là một cái thực tế.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải lên án những cái hành vi vi phạm.
Theo tôi nghĩ là chúng ta vẫn cứ phải tăng cường hơn nữa cái câu chuyện vừa tuyên truyền.
Nhưng mà cũng phải có cái răn đe, tức là cái chế tài nó phải đủ mạnh.
Chứ nếu mà chế tài mà thấp quá thì có thể nói là một bộ phận cũng không lờn pháp luật thì không tốt.
Thì tôi cho là cái này là cần thiết.
Thì tôi đề nghị là bộ chủ quản trình cái này phải nghiên cứu.
Cái số lượng thực tế nó như thế nào và đưa ra những cái biện pháp hữu hiệu.
Chứ không phải cứ gì mà chúng ta cứ thu hết phương tiện.
Thì nó đẻ ra là một là kho bãi, nó đẻ ra như vậy là nay mai là thanh lý cái đó như thế nào.
lại phải thêm những cái chế tài khác